Tính đến đầu tháng 11, tỉnh Quảng Nam đã có hơn 2.400 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết.
Dịch bệnh đang có dấu hiệu lan rộng và diễn biến phức tạp. Trước tình hình đó.
Chính quyền địa phương và ngành y tế đang khẩn trương đối phó và triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra diện rộng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, dịch sốt xuất huyết bắt đầu bùng phát mạnh từ cuối tháng 8.
Tính đến nay, toàn huyện đã có 97 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết và là địa phương có số ca nhiễm.
Sốt xuất huyết bùng phát mạnh so với cùng kỳ năm 2017. Riêng tại xã Tam An, huyện Phú Ninh đã có.
Tám trường hợp bị nhiễm sốt xuất huyết nằm ở ba thôn Thuận An, An Thiện và An Thọ. Rất may vẫn chưa.
Có trường hợp nguy kịch hay tử vong do sốt xuất huyết. Ngay sau khi xuất hiện ổ dịch đầu tiên.
Trung tâm Y tế huyện Phú Ninh đã nhanh chóng cử cán bộ xuống cơ sở triển khai phun hóa chất diệt muỗi.
trung tâm y tế huyện phú ninh đã nhanh chóng cử cán bộ xuống cơ sở triển khai phun hóa chất diệt muối

sốt xuất huyết tăng hơn so với cùng kỳ năm trước

Theo Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh có 2.466 ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết, giảm 11,5% so với cùng kỳ năm 2017. Tuy nhiên, từ tháng 8 đến nay, dịch sốt xuất huyết lại bùng phát.
Tại nhiều địa phương, trong đó thị xã Điện Bàn, huyện Phú Ninh và huyện Tây Giang, số người bị bệnh sốt xuất huyết tăng hơn so với cùng kỳ năm trước. Trong 8 tháng đầu năm.

Ví dụ các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường năng lực chẩn đoán điều trị sớm làm sao để hạn chế tối đa số chết.
Làm việc với Ủy ban huyện Phú Ninh, làm việc với Ủy ban huyện Tây Giang để trao đổi về phối hợp.
Phòng chống dịch bệnh. Hiện tại dịch sốt xuất huyết tại Quảng Nam vẫn còn đang diễn biến bất thường. Có.
Nguy cơ tiếp tục lan rộng. Do vậy.
Ngoài việc tập trung điều trị cho những người bị mắc bệnh, đòi hỏi ngành y tế tỉnh cần phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp dập dịch, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân tự diệt bọ gậy, lăng quăng và bảo đảm vệ sinh môi trường sống nhằm ngăn chặn dịch sốt xuất huyết bùng phát ra diện rộng.